Ngày 1 tháng 3, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Tình trạng xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục diễn ra gay gắt trong tháng 3 năm 2000.
Đặc biệt là khoảng thời gian từ ngày 11 tới ngày 15 tháng 3, xâm nhập mặn ở mức tương đương.
Và cao hơn đợt mặn cao điểm giữa tháng 2 năm 2020 và cùng kỳ tháng 3 năm 2020.
Đặc biệt khoảng thời gian từ ngày 11 tới ngày 15 tháng 3, xâm nhập mặn ở mức tương đương.
Và cao hơn đợt mặn cao điểm giữa tháng 2 năm 2020 và cùng kỳ tháng 3 năm 2020.
Ảnh hưởng lớn đến sản xuất và sinh hoạt, sau đó thì có xu thế giảm dần đến cuối tháng 3.
Xâm nhập mặn trên các sông Vàm Cỏ hay là Cái Lớn thì duy trì ở mức cao tới cuối tháng 4 năm 2000.
Và sau đó thì xâm nhập mặn có khả năng giảm dần.